nhằm tuyên dương các điển hình tiên tiến trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn mười tám
Đề ra các giải pháp thực hiện tốt chỉ thị 05 của Bộ Chính trị trong thời gian tới.
Tối 22 tháng 5 tại Hà Nội đã diễn ra Liên hoan thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác khối các cơ quan trung ương năm 2015.
Trong số 70 đại biểu được tuyên dương lần này, có 27 đại biểu nữ và 43 đại biểu nam, đến từ các cơ quan trung ương.
Với nhiều thành phần như cán bộ, công chức, nhà khoa học, văn nghệ sĩ, vận động viên, cán bộ đoàn và sinh viên.
Phát biểu tại liên hoan, đồng chí Sơn Minh Thắng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng ủy khối các cơ quan Trung ương khẳng định.
Cá nhân tiêu biểu xuất sắc được tôn vinh tại Liên hoan thanh niên tiên tiến ngày hôm nay.
Chính là những bông hoa tươi thắm trong phong trào thi đua của tuổi trẻ.
Đây là minh chứng sống động, khẳng định đầy thuyết phục cho tính hiệu quả của việc học tập.
Và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh mà đoàn khối các cơ quan trung ương triển khai trong thời gian qua.